Một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine COVID-19. Một số người cho rằng do vaccine mới được cấp phép khẩn cấp, chưa qua thời gian kiểm chứng.
Nhưng chúng ta cần phải hiểu rằng khi đã được cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm Mỹ cấp phép, dù là cấp phép khẩn cấp thì vaccine đó đã đạt về độ an toàn và hiệu quả.
Một số lại lo ngại về việc vaccine gây biến đổi vật chất di truyền của cơ thể.
Tuy nhiên, các vật liệu của vaccine sẽ nhanh chóng được hàng rào miễn dịch, tế bào, dịch thể, thực bào, cơ chế miễn dịch tự nhiên và hệ thống bài tiết của cơ thể nhanh chóng đào thải ra ngoài.
Bộ gen của con người hoàn toàn không thể dễ bị biến đổi, bởi nếu bộ gen có thể dễ biến đổi thì con người chỉ sống được vài năm.
Do đột biến, tế bào bất thường luôn luôn được sinh ra trong quá trình tăng trưởng và phát triển, nhưng nó thường nhanh chóng được hệ miễn dịch phát hiện và tiêu diệt để chúng ta duy trì được cơ thể khỏe mạnh.
Cũng có nhiều ý kiến băn khoăn trước tác dụng của vaccine quá ngắn.
Sau khi đã tiêm đủ vaccine mà vẫn nhiễm covid mười chín, vẫn có ca tử vong do covid mười chín sau khi đã tiêm chủng đủ hai mũi.
Vấn đề này chúng ta cần biết rằng.
Cơ chế tác động của vaccine COVID-19 chỉ ngăn ngừa virus xâm nhập tế bào và gây bệnh, chứ nó không phải là lá chắn thần kỳ ngăn chặn được virus bám vào cơ thể hoặc xâm nhập vào vùng mũi họng.
Đã tiêm vaccine, dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng, qua xét nghiệm vẫn dương tính, nhưng nó không vào được tế bào hoặc vào ít, hoặc không gây được bệnh, hoặc có nhưng nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được, do đó nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này, trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021 với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ cho thấy vaccine không phải làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ, phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng. Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh.